Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với C74 Bộ Công an vừa tạm giữ lô hàng đang chờ làm thủ tục quá cảnh, khai báo là máy trò chơi giải trí hiệu Afa Street mới 100%, trọng lượng là 1,5 tấn đi Campuchia qua cửa khẩu quốc tế Mộc Bài, Tây Ninh. Đây thực chất là loại máy đánh bạc thế hệ mới trị giá hơn 10 tỷ đồng.